Thủ tướng cũng đã tặng quà cho đồng bào nhân dân xã Lý Bôn với mong muốn nhân dân Lý Bôn sẽ sớm vượt lên thoát nghèo, đóng góp cho sự nghiệp phát triển của đất nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến dự lễ cắt băng khánh thành Thủy điện Bảo Lâm 1 và trồng cây lưu niệm tại đây.
Đây là một trong 5 nhà máy thuộc cụm dự án Thủy điện Bảo Lâm. Công trình được khởi công xây dựng tháng 11 năm 2014, tổng mức đầu tư 915 tỷ đồng do công ty cổ phần xây lắp điện 1 làm chủ đầu tư.
Những chiến sĩ của tàu 952 vùng 3 Hải quân vừa lập thêm một chiến công mới trong ngay những ngày đầu tiên của năm 2017 khi vừa tổ chức tìm kiếm cứu nạn thành công tàu cá DNA 90307 TS lâm nạn khi đang khai thác hải sản trên vùng biển Hoàng Sa.
Sau 2 ngày trôi giạt trên biển, tàu cá DNA 90307 TS do ông Nguyễn Phú Hùng, sinh năm 1979, quê ở phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Làm thuyền trưởng cùng 10 ngư dân đã được bộ đội hải quân kéo về cập cảng Đà Nẵng an toàn vào lúc 2 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2017.
Được biết, tàu cá DNA 90307 TS xuất phát tại khu vực biển Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Khi bắt đầu thả neo đánh bắt tại quần đảo Hoàng Sa thì bị tàu lạ có vũ trang xua đuổi. Tàu cá.
Na 90307 TS bị hỏng máy khi cố chạy hết tốc lực để tránh nạn.
Chị là ông cầm súng chỉ miết đi mà mình chạy.
Mía là hắn cũng dây giấy.
Ép mình bao nhiêu thời gian? Coi như là cũng.
Có hơn 2 tiếng đồng hồ.
Á. Hơn 2 tiếng đồng hồ. Sau là mình.
Mình chết máy rồi hát thở bên á.
Chết máy rồi chạy không được.
Ra giáo tôi đứng ở chỗ con bò, tôi ra giáo là máy chạy không được.
Vào 16 h ngày 7 tháng 1 năm 2017, nhận được lệnh thông tin tàu cá DNA 90307 TS bị hỏng máy.
Thả trôi trên biển cách đông bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khoảng 138 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã kịp thời điều tàu 952 khẩn trương đến khu vực tìm kiếm cứu nạn.
Trong quá trình hành quân từ khu vực Hoàng Sa về đến Đà Nẵng.
Thì cơ bản này thì khó khăn nhất là cái tổ chức các cái ca kíp trực để trực cái dây kéo ấy.
Sợ dây đứt đột xuất hoặc sóng gió nó cản trở cái việc cứu kéo.
Sĩ khắc phục khó khăn, cơ bản hoàn thành tốt cái nhiệm vụ cứu kéo.
Sau hơn một giờ cơ động, tàu 952 đã tiếp cận được vị trí và liên lạc được với tàu cá DNA 90307 TS.
Tàu 952 đã tổ chức lai kéo tàu cá DNA 90307 TS về đất liền.
Bàn giao cho địa phương và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Vùng biển miền Trung là nơi có vị trí địa lý nhạy cảm, ngư dân hoạt động trên các ngư trường xa thường phải đối mặt với nhiều rủi ro và các tình huống xấu.
Chính vì vậy, cứu giúp được ngư dân gặp nạn, nhìn thấy ngư dân được an toàn là niềm vui to lớn của các cán bộ chiến sĩ hải quân.
Sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng hải quân cũng luôn là động lực tiếp thêm sức mạnh cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Để thực hiện tốt công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2017, thành phố Hà Nội đã thành lập đoàn thanh tra liên ngành kiểm tra thanh tra hướng dẫn việc tổ chức các lễ hội.
Đặc biệt lưu ý đến những lễ hội lớn như Gò Đống Đa, Chùa Hương, Đền Sóc, đền Hai Bà Trưng, đền Cổ Loa, đền Và, Phủ Tây Hồ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng có văn bản chỉ đạo các sở ngành địa phương thực hiện tốt công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm.
Giao các quận, huyện, thị xã kiểm soát chặt chẽ.
Tổ chức phần lễ và phần hội, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá, ép giá, đeo bám khách du lịch, ăn xin, trộm cắp, giữ gìn và bảo vệ các di tích.
Chấm dứt dịch vụ đổi tiền lẻ, nạn bói toán, cầu bạc dưới mọi hình thức, xử lý triệt để các vi phạm về kinh doanh ăn uống không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có chế tài xử phạt các hành vi xả rác thải tại các lễ hội.
Bên cạnh đó, thành phố coi trọng công tác tuyên truyền để người dân, khách thập hương tham gia lễ hội thực hiện văn minh nơi thờ tự.
Thành phố cũng giao cho các sở ngành liên quan chịu trách nhiệm về lĩnh vực mình quản lý tại lễ hội.
Những cơn lũ tại miền Trung đã đi qua nhưng nhiều người dân chưa thể trở lại ổn định cuộc sống.
Những ngày này, nhiều ngư dân ở xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định vất vả thuê mướn người, phương tiện để đưa các con tàu lớn ra khơi trở lại.
Nhiều ngư dân bị mất tàu, vỡ tàu do lũ cho biết họ không mua bảo hiểm thân tàu, trong khi hầu hết đều phải thế chấp nhà cửa, đất đai, con tàu để vay vốn làm ăn.
Hiện ngư dân gặp rất nhiều khó khăn để có thể trở lại biển.
Bà con ngư dân mong nhà nước xem xét, chỉ đạo các ngân hàng cho khoanh nợ cũ không tính lãi, đồng thời có chính sách giúp ngư dân được vay nguồn vốn khác để vươn khơi bám biển, giữ biển.
Theo Ủy ban nhân dân xã Cát Khánh, đợt lũ kinh hoàng đêm ngày 15 tháng 12 năm 2016.
Đã khiến 22 chiếc tàu lớn nhỏ của địa phương đang neo đậu trong đầm Đề Ghi bị đứt tung neo, trôi khỏi cửa biển.
Trong đó 4 chiếc bị cuốn trôi, 4 chiếc khác bị sóng đánh vỡ hoàn toàn, 14 chiếc còn lại bị hư hỏng từ 20 đến 90.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xuất hiện áp thấp gần Biển Đông.
Vận động giáo dân bảo vệ an ninh.
Đã xuất hiện áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông miền Nam Philippines.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,4 độ Vĩ Bắc, 126,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 13 giờ ngày 9 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là tới Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Người dân đang háo hức chuẩn bị đón một cái Tết vui tươi đầm ấm.
Tuy nhiên cũng tại thời điểm này, hàng chục hộ dân ở xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đang đứng ngồi không yên vì hàng trăm hecta mía đang đến thời kỳ thu hoạch bị chết trắng.
Theo chân những người dân đến ấp 3B thuộc xã Hữu Thạnh, chúng tôi chạnh lòng khi nhìn thấy những cánh đồng mía khô héo, thối rễ, cây trơ trọi, lá vàng hoe.
Theo ông Bùi Văn Hạnh, nông dân ấp 3B cho biết, ông trồng mía đã hơn 30 năm nay, mặc dù không dư giả mấy nhưng nhờ có cây mía nên cuộc sống của gia đình ông cũng ổn định hơn trước.
Nhưng vào những tháng cuối của năm 2016, nước triều cường lên xuống bất thường so với mọi năm đã làm cho toàn bộ 9 hecta mía của ông bị mất trắng với tổng vốn đầu tư gần 400 triệu đồng. Thì năm nay tôi đầu tư trên cái diện tích này là 9 hecta, thì chắc có lẽ là trên khoảng cũng gần 500 triệu. Nhưng mà do lũ lụt với lại mưa nhiều quá, bắt đầu tôi bơm ra không được. Rồi bắt đầu cái thời gian này thì bây giờ nó mía nó thất trắng rồi, trong vòng năm nay cái mùa này bây giờ không còn thu hoạch được. Trên cái vấn đề.
Trường hợp của anh Nguyễn Phúc Toại ở xã Hiệu Thạnh, thiệt hại không lớn như gia đình ông Bùi Văn Hạnh nhưng cũng ảnh hưởng lớn đến nguồn thu nhập của gia đình anh, vốn chỉ trông chờ vào cây mía.
Trong tổng diện tích 4 hectare mía, anh bị thiệt hại khoảng 60 đến 70%.
Tuy vậy số còn lại bán được năng suất thấp, chỉ đạt 30 đến 40 tấn một hectare. Năm nay nước ngập lụt hơi nhiều hơn hàng năm. Cây mía thiệt hại về.

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An, sau khi nhận được thông tin về người dân bị thiệt hại về trồng mía, ngành nông nghiệp đã khẩn trương thống kê những diện tích bị thiệt hại để đề xuất tỉnh hỗ trợ vốn cho người dân trước Tết Nguyên đán.

theo sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh long an sau khi nhận được thông tin về người dân trước tết nguyên đán
Những ngày cuối năm 2016, sau khi làng rau sạch Mỹ Hưng, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam hứng chịu nhiều trận lụt đã làm cho rau màu vùng này bị hư hỏng nặng. Để có rau phục vụ dịp Tết, nông dân Mỹ Hưng tranh thủ trồng lần thứ 5 để có sản phẩm phục vụ người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Làng rau sạch Mỹ Hưng, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam có 294 hộ sản xuất rau với tổng diện tích 65 hectare.
Trận lũ vừa qua đã làm toàn bộ hoa màu của nhân dân Bình Triệu, trong đó có vùng rau VietGAP Mỹ Hưng, thiệt hại nặng, nông dân phải trồng lại lần thứ 5 và hợp tác xã đã có biện pháp giúp xã viên nhanh chóng khôi phục sản xuất để có rau phục vụ Tết Đinh Dậu này. Thiệt hại của đợt lũ vừa rồi rất là lớn, toàn vùng là khoảng 65 hecta.